Sau nghị quyết 128 của Chính phủ và hướng dẫn của Bộ Y tế về quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, Hà Nội đã có động thái nới lỏng nhiều hoạt động.
Như cho phép nhà hàng bán tại chỗ, xe buýt taxi được phép hoạt động.
Trong khi đó, tp hcm vẫn đang thực hiện chỉ thị 18 và chưa có thay đổi nào kể từ ngày 1 tháng 10 đến nay.
Ngoài một số hoạt động giao thông liên tỉnh.
Trao đổi với báo chí bên lề hội nghị lần thứ 9 của Ban Chấp hành Đảng bộ Tp Hcm khóa 11 mở rộng sáng 14 tháng 10.
Bí thư Nguyễn Văn Nên và Chủ tịch Phan Văn Mãi cùng chung quan điểm rằng.
Thành phố Hồ Chí Minh không vội vàng mở cửa mà thận trọng từng bước.
Chủ tịch Phan Văn Mãi cho rằng điều kiện của mỗi địa phương khác nhau nên không thể so sánh mức độ mở cửa.
Còn Bí thư Nguyễn Văn Nên thì nhấn mạnh cần phải nhìn vào các nước bạn để rút ra bài học và mở cửa thận trọng.
Chủ tịch ubnd tp hcm Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố đang nghiên cứu để cụ thể hóa nghị quyết 128 của chính phủ và sẽ có nhiều thay đổi.
Dự kiến trong tháng 10, tp hcm tổ chức hội nghị để bàn nội dung này.
Đồng thời tổng kết công tác phòng chống dịch COVID-19 gắn với triển khai kế hoạch chống dịch, phục hồi kinh tế giai đoạn tới.
Theo dự thảo hướng dẫn của Bộ Y tế trước ngày 30 tháng
Chỉ thị mười tám được xây dựng dựa trên cấp độ dịch thứ ba.
Sau khi hướng dẫn mới được ban hành, tp hcm đã lập một tổ công tác gồm các chuyên gia và cơ quan chức năng.
Để giả soát đánh giá lại cấp độ dịch của thành phố.
Trên cơ sở đó, tp hcm có thể thay đổi một số biện pháp.
Chủ tịch Phan Văn Mãi khẳng định thành phố sẽ không thay đổi hoặc thay thế chỉ thị 18 thời gian tới.
Tuy nhiên, thực tế là cấp độ dịch có thể liên tục thay đổi.
Nên việc đánh giá cấp độ dịch phải diễn ra hàng ngày, hàng tuần.
Do đó, phần phụ lục của chỉ thị mười tám.
Hoạt động nào được mở cửa, hoạt động nào ngừng hoạt động.
Có thể được điều chỉnh cho phù hợp với nguyên tắc và tình hình dịch.
Về cách tiếp cận, ông cho biết, dựa trên hướng dẫn của Bộ Y tế.
Địa phương sẽ đánh giá cấp độ dịch tới xã phường hoặc nhỏ hơn.
Sau đó xác định các hoạt động được vận hành theo mức độ dịch.
Và cuối cùng là áp dụng trong bối cảnh toàn thành phố chỉ thị 18.
Nếu chỉ xử lý cục bộ thì không giải quyết được vấn đề.
Việc này cực kỳ khó bởi phòng chống dịch và phục hồi kinh tế.
Đôi khi mâu thuẫn nhau phải giải quyết hài hòa, ông Mãi lý giải.
Chủ tịch Phan Văn Mãi cho rằng tình hình dịch hiện nay đã cơ bản được cải thiện.
Nhưng không ai dám nói trước chuyện gì, mọi đánh giá mang tính thời điểm.
Nếu hỏi tình hình dịch đã bền vững chưa và tp hcm có thể trở lại trạng thái bình thường mới chưa?
Thì khẳng định là phải tiếp tục các biện pháp kiểm soát phòng chống dịch.
Và tính tới lúc này, chưa thể nói thành phố Hồ Chí Minh quay trở lại trạng thái bình thường mới, ông khẳng định.
Cụ thể là cơ quan nhà nước chưa hoạt động 100%.
Chưa thể dạy và học trực tiếp, cơ sở y tế chưa hoạt động hết công suất.
Và nhiều hoạt động cũng chưa được khôi phục hết.
Chúng ta đang từng bước mở ra và việc đó lệ thuộc vào kết quả phòng chống dịch.
Kết quả hiện đáng mừng, nhưng nếu có diễn biến khác thì đòi hỏi mình phải điều chỉnh trở lại, ông nói.
Với cách tiếp cận theo cấp độ dịch như hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ông Mãi cho rằng không thể dự đoán mốc thời gian trở lại bình thường mới.
Tuy nhiên, ông nhận định, ngay cả diễn tiến dịch tiếp tục thuận lợi như hiện nay.
thì tháng 11 tp hcm cũng chưa thể trở lại bình thường mới hoàn toàn.
Nói về quan điểm về bình thường mới của tp hcm, Bí thư Nguyễn Văn Nên chia sẻ.
Nhìn vào Singapore và nhiều quốc gia khác, ông nhận thấy việc triển khai bình thường mới.
Được các nước làm rất kỹ và tp hcm cần học tập.
Trong khi tình hình dịch bệnh chưa dự đoán được tính nguy hiểm cũng như nguy cơ tái đi tái lại của dịch bệnh.
Thì hoạt động nào trở lại bình thường cũng phải rất cẩn trọng, ông nói.
Bí thư chia sẻ.
Ông theo dõi thông tin từ nhiều nước có nền khoa học hiện đại.
Trình độ dự báo cao trên thế giới như Singapore, Mỹ, Nga.
Thì thấy các nước này liên tục thay đổi các biện pháp phòng chống dịch.
Mình cơ bản thấy xu hướng dịch tốt lên, nhưng cứ hồi hộp mãi vì chưa hiểu hết biến chủng Delta.
Cũng như hiệu lực của vaccine, ông nhận định.
Bí thư nhấn mạnh, điều quan trọng nhất hiện nay đó là giữ tinh thần cảnh giác.
Và không gì bằng ý thức của mỗi người dân.
Về định hướng phát triển nhà ở xã hội để giãn dân trong thời gian tới.
Ông cho rằng có hai việc cần phải làm.
Thứ nhất là cải thiện khu nhà trọ theo quy định.
Không để phát triển nhà trọ tự phát mà phải điều chỉnh, kiểm tra xử lý.
Thứ hai là phối hợp với doanh nghiệp, nhà đầu tư để xây dựng nhà ở xã hội.
Đảm bảo mức sống của công nhân.
Còn Chủ tịch Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh đang có ý tưởng xây dựng 1 triệu nhà giá rẻ cho công nhân, người có thu nhập thấp.
Dự kiến ngày 16 tháng 10, tp hcm sẽ họp bàn phương án cụ thể cho ý tưởng này.
Chủ tịch Phan Văn Mãi cho biết.
Ubnd tp hcm đang xem xét đề xuất cho phép ăn uống tại chỗ ở quận 7.
Ông chia sẻ định hướng của tp hcm là cho phép học sinh xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ học trực tiếp.
Và cho quận 7 thí điểm ăn uống tại chỗ.
Tuy nhiên, điều quan trọng là các địa phương phải đánh giá kỹ tình hình, chuẩn bị chặt chẽ.
Hiện tp hcm vẫn chưa chốt thời điểm cho hai phương án thí điểm này.
Ông nói, tinh thần là khẩn trương nhưng phải chuẩn bị kỹ.
Nôn nóng một chút hoặc sai một chút có thể ảnh hưởng rất lớn.
Thượng tá Nguyễn Đình Dương, trưởng phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt PC tám.
Công an tp hcm cho biết, hiện tại lực lượng ở mười hai chốt ở cửa ngõ tp hcm.
Vẫn kiểm tra giấy xét nghiệm covid mười chín đối với người dân ra vào thành phố như trước đây.
Chúng tôi có nắm được thông tin về việc không còn kiểm tra giấy xét nghiệm COVID-19 khi di chuyển giữa các vùng.
Tuy nhiên, hiện nay phòng pc tám chưa nhận được chỉ đạo cụ thể từ cơ quan có thẩm quyền.
Nên vẫn thực hiện.
Việc kiểm tra như trước.
Thượng tá Dương chia sẻ.
Theo Thượng tá Dương, hiện tại các chốt cửa ngõ vẫn kiểm tra người và xe ra vào thành phố phải đủ các điều kiện.
Và có giấy xác nhận tiêm chủng đủ hai mũi vaccine ngừa covid mười chín hoặc mũi một sau mười bốn ngày.
F khỏi bệnh dưới 180 ngày kèm theo giấy xét nghiệm âm tính trong 72 giờ.
Trước đó tối mười ba tháng mười, Bộ Y tế có hướng dẫn chuyên môn y tế tạm thời thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ.
Theo hướng dẫn về xét nghiệm.
Bộ Y tế yêu cầu không chỉ định xét nghiệm với việc đi lại của người dân.
Chỉ xét nghiệm theo địa bàn có nguy cơ, nhóm nguy cơ, người có triệu chứng như ho, sốt, mất vị giác, khứu giác hay khó thở.
Tại khu vực nguy cơ cao, xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên định kỳ tại cơ sở sản xuất kinh doanh.
Với người di chuyển nhiều như shipper, xe ôm, lái xe, tại khu vực tập trung đông người như chợ đầu mối, siêu thị.
Tại cơ sở sản xuất kinh doanh, trung tâm thương mại, cơ quan công sở, tự tổ chức xét nghiệm ngẫu nhiên cho người có nguy cơ lây nhiễm cao.
Không yêu cầu xét nghiệm khi di chuyển giữa các vùng, ngoại trừ vùng có dịch cấp độ 4, vùng cách ly y tế, phong tỏa hoặc các trường hợp nghi ngờ đến từ vùng cấp độ 3.
Người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ hoặc nghi ngờ.
Việc xét nghiệm xử lý ổ dịch thì tùy mức độ và tình hình dịch.
Khi xét nghiệm thực hiện hình thức mẫu gộp.
Dịch COVID-19 ở tp hcm đang ở cấp độ nào?
Theo tiêu chí đánh giá cấp độ dịch COVID-19 của Bộ Y tế, thành phố Hồ Chí Minh không còn nằm trong vùng đỏ, tức cấp độ nguy hiểm nhất.
Một lãnh đạo Sở Y tế tp hcm cho biết, dựa trên tiêu chí đánh giá cấp độ dịch COVID-19 mới được ban hành của Bộ Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn ở cấp độ 3, tương ứng với màu cam.
Tuy nhiên, các tiêu chí về số ca mắc trên
Dân và tỷ lệ tiêm chủng của tp hcm chỉ ở mức sắp đạt.
Hy vọng đến cuối tháng này, thành phố có thể tăng lên cấp độ 2, vị này nói.
Theo hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế thực hiện nghị quyết số 128, ba tiêu chí đánh giá cấp độ dịch bao gồm.
Tiêu chí 1, tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng trên số dân trên thời gian.
Tiêu chí 2, độ bao phủ vaccine.
Tiêu chí 3, đảm bảo khả năng thu dung điều trị của cơ sở khám chữa bệnh các tuyến.
Với số ca mắc đạt khoảng 124 trên 100.000 người một tuần và tỷ lệ trên 70% người tiêm ít nhất một liều vaccine.
Phố Hồ Chí Minh ở mức 2, tức màu vàng.
Tuy nhiên, nếu xét tỷ lệ tiêm chủng đối với người trên 50 tuổi, thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn ở mức 3.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm khẳng định.
Chỉ số cấp độ dịch ở tp hcm đang cải thiện tốt.
Chỉ khoảng vài ngày tới, thành phố.
Hồ Chí Minh có thể nhanh chóng chuyển sang cấp 2 và hướng đến vùng xanh trong thời gian không xa.
Theo báo cáo sơ bộ của Sở Y tế tp hcm, sau gần 2 tuần triển khai.
Chỉ thị mười tám về tiếp tục kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
và từng bước hồi phục phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tp hcm.
Tình hình dịch bệnh tại thành phố tiếp tục chuyển biến theo chiều hướng tích cực.
Số ca mắc mới và số ca tiếp nhận điều trị mỗi ngày vẫn giảm ở các tầng.
Sở Y tế tp hcm khuyến cáo.
Để những tín hiệu tốt về kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố tiếp tục diễn ra trong thời gian tới đây.
Mỗi người dân cần phải tiếp tục tuân thủ nghiêm nguyên tắc 5K.
Đeo khẩu trang, thực hiện khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung đông người và khai báo y tế.
Đồng thời nhanh chóng đi tiêm vaccine đủ hai mũi theo quy định.